Tại thành phố Hồ Chí Minh, để tiếp tục chấn chỉnh tình trạng xây dựng lấn chiếm bờ sông Sài Gòn.
Sở Xây dựng thành phố vừa ban hành kế hoạch kiểm tra hàng loạt các dự án đầu tư xây dựng nhà ở tiếp giáp bờ sông.
Các dự án công trình sẽ kiểm tra nằm trên địa bàn 9 quận huyện gồm quận Bình Thạnh, Thủ Đức, quận 1, quận 2, quận 4, quận 7, quận 12.
Huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn.
Nội dung kiểm tra việc chấp hành các quy định về quản lý, sử dụng hành lang bờ sông Sài Gòn.
Thời gian kiểm tra từ nay đến ngày 3 tháng 1 năm 2020.
Sau đó các cơ quan chức năng tổng hợp kết quả, báo cáo Ủy ban Nhân dân tp Hcm xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đồng thời đề xuất các giải pháp chấn chỉnh, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước đối với việc quản lý, sử dụng hành lang sông Sài Gòn hiện nay.